Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính từ 6 h đến 12 h ngày 28 tháng 5, Việt Nam ghi nhận 52 ca mắc mới.
Hai ca ghi nhận trong nước tại Bắc Giang bao gồm có 23 ca, Bắc Ninh 13 ca, Hải Dương 1 ca, Hưng Yên 1 ca, Hà Nam 1 ca, Hà Nội 3 ca và Thành phố Hồ Chí Minh 10 ca.
Trong đó 8 người liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Như vậy, chuỗi lây nhiễm liên quan tới hội thánh này đã tăng lên 44 ca mắc.
Bao gồm 32 hội viên, 4 người làm việc chung và 8 người tiếp xúc tại nơi ở của hội viên.
Lực lượng chức năng tp Hcm đang tiếp tục tiến hành điều tra truy vết để cắt đứt chuỗi lây nhiễm này cũng như đánh giá tìm nguồn lây.
Trong khi đó, thì vào trưa nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo ca mắc COVID-19 tử vong.
Là nữ bệnh nhân 22 tuổi, quê tại tỉnh Phú Thọ.
Bệnh nhân bị bệnh nền suy tủy xương trước khi mắc COVID-19.
Tiếp sau 166 cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Bộ Công an chi viện cho tỉnh Bắc Giang chống dịch COVID-19.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Tổ chức lễ gia quân tiếp tục tăng cường cán bộ chiến sĩ, học viên về hỗ trợ công an tỉnh Bắc Ninh.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự, giao nhiệm vụ và động viên các cán bộ chiến sĩ học viên.
Học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân và 100 cán bộ chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tham gia nhiệm vụ tại tỉnh Bắc Ninh được phân công phối hợp cùng các đơn vị của công an tỉnh.
Tham gia công tác phòng chống dịch, tổ chức các tổ tuần tra, chốt kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa bàn trọng điểm. Trước đó, toàn bộ số cán bộ, chiến sĩ, học viên này đều được tham gia tập huấn.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19. Tôi nhận thấy rằng bản thân là một chiến sĩ công an nhân dân, ý thức được.
Trách nhiệm của mình là sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc, Đảng và nhân dân cần đến. Nên khi đến Công an tỉnh Bắc Ninh thì chúng tôi sẽ quyết tâm rất cao để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà được lãnh đạo Bộ Công an và Ban Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân giao phó. Chúng tôi cũng nhận được cái ý kiến chỉ đạo lãnh đạo Bộ Công an, trong đó có các hoạt động để quán triệt đến các em. Thứ nhất là các kiến thức cơ bản về phòng chống dịch. Đấy, cái thứ hai, những công việc liên quan đến an ninh trật tự.
Tại địa phương. Cái thứ ba là quan hệ phối hợp với công an địa phương, chia sẻ với nhân dân địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch như thế nào để có hiệu quả và làm thế nào để truy vết trong công tác phòng chống dịch.
Để hỗ trợ địa phương ngăn chặn hạn chế việc lây lan.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận.
Biểu dương ý thức trách nhiệm, lòng quyết tâm, không quản ngại khó khăn gian khổ của các cán bộ, chiến sĩ, học viên.
Đã tự nguyện xung phong tăng cường chi viện cho tiền tuyến.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, hiện nay lực lượng công an nhân dân tại các địa phương đang căng mình.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, vừa đảm đương các nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Trong khi đó, quân số mỏng, cán bộ chiến sĩ phải làm việc ngày đêm với cường độ cao.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các thành viên của đoàn công tác tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khi làm nhiệm vụ tại địa phương, chấp hành nghiêm điều lệnh, giữ gìn lễ tiết, tác phong, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Của người chiến sĩ công an nhân dân, xây dựng tình đoàn kết quân dân, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tôi hy vọng rằng các đồng chí sẽ phát huy cao nhất tinh thần trách nhiệm, luôn luôn ghi nhớ, khắc sâu vào tâm trí của mình chân lý.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đem hết tâm huyết, sức lực, tài trí của mình hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và nhân dân giao phó.
Bên cạnh đó, tôi lưu ý các đồng chí cần phát huy cao độ tinh thần cảnh giác, tuyệt đối không lơ là.
Chủ quan trong công tác phòng chống dịch, chấp hành nghiêm điều lệnh, chú ý giữ gìn lễ tiết, tác phong.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an nhân dân.
Sau buổi lễ phát động, đoàn xe chở gần 400 cán bộ chiến sĩ học viên đã xuất quân lên đường đi Bắc Ninh để làm nhiệm vụ.
Trước đó, thực hiện phương châm chống dịch như chống giặc, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo tăng cường gần 500 cán bộ chiến sĩ.
Cho công an tỉnh Bắc Giang tham gia công tác phòng chống dịch tại các địa bàn trọng điểm.
Ngày 27 tháng 5, 166 y bác sĩ Bệnh viện 198 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an cũng đã ra quân chi viện.
Tham gia quản lý, vận hành bệnh viện dã chiến số 2 tại tỉnh Bắc Giang.
Trước diễn biến rất phức tạp của dịch COVID-19, UBND tp Hồ Chí Minh đã yêu cầu toàn thể người dân thành phố nên hạn chế ra ngoài nếu không thật sự cần thiết.
Và kể từ ngày 28 tháng 5, không tụ tập trên 10 người ở nơi công cộng.
Yêu cầu người dân không tụ tập trên 10 người nơi công cộng được thành phố Hồ Chí Minh đưa ra bắt đầu từ 0 giờ ngày 28 tháng 5.
Các địa điểm du lịch tham quan, di tích, bảo tàng, thư viện, hoạt động tại phố đi bộ.
Chợ đêm, công viên công cộng, các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao ngoài trời tập trung trên 10 người cũng tạm ngừng để bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân hạn chế ra đường nếu không thật sự cần thiết, do hiện trên địa bàn đã xuất hiện nhiều chuỗi lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Tại nhiều quận huyện có nguy cơ lan rộng và lây nhanh trong cộng đồng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, tình hình dịch bệnh đã dần được kiểm soát khi đến nay đã là ngày thứ 10, thành phố không ghi nhận ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố thì bắt đầu từ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng sẽ thiết lập 14 điểm chốt kiểm soát dịch liên ngành tại tất cả các cửa ngõ.
Ngay khi có quyết định của chính quyền thành phố về việc triển khai các điểm chốt kiểm soát dịch.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị liên quan thiết lập các điểm chốt, phân công lực lượng sẵn sàng triển khai nhiệm vụ từ 9 giờ sáng nay.
Sẽ thường trực 24 trên 24 giờ, chia làm 3 ca.
Tại các chốt, lực lượng y tế sẽ đo thân nhiệt, yêu cầu khai báo y tế, kiểm tra dịch tễ với toàn bộ người và phương tiện ra vào thành phố.
Công an, quân đội, biên phòng sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp không chấp hành yêu cầu của chốt kiểm soát dịch.
Ngăn chặn không cho vào thành phố hoặc tùy theo mức độ hành vi chống đối để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dự kiến so với năm ngoái, thành phố Đà Nẵng sẽ thay đổi phương thức kiểm soát người ra vào bằng công nghệ thông tin.
Hạn chế kiểm soát thủ công, tránh xảy ra ủn ứ, tạo ra ý thức trách nhiệm đối với người muốn ra vào thành phố.
Tỉnh Ninh Bình ngày hôm nay cũng đã thành lập tổ công tác liên ngành nhằm kiểm tra kiểm soát tại các điểm mối giao thông.
Điểm dừng đỗ của xe chở khách đường dài để kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh.
Theo đó, tổ công tác liên ngành đã thành lập 5 chốt kiểm tra kiểm soát tại các vị trí.
Cầu Non Nước, phường Đông Thành, cầu Nam Bình, xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, cầu Khuất, xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn.
Dốc Xây, phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp, cầu Lập Cập, xã Đồng Phong, huyện Nho Quan.
Các chốt kiểm soát được bố trí lực lượng thường trực gồm thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông.
Cán bộ nhân viên y tế với số lượng 6 người một ca, chia đều các lực lượng.
Hoạt động 24 trên 24 giờ vào tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Bắc Giang hiện là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch covid mười chín.
Tỉnh phải đóng cửa 4 khu công nghiệp với hơn 6 vạn công nhân.
Và trong những ngày này, cả nước hướng về Bắc Giang hết lòng hết sức.
Chi viện sức người sức của, dốc sức cùng tỉnh kiểm soát dịch bệnh.
Để kịp thời hỗ trợ người dân khó khăn trong tâm dịch, vượt qua chặng đường gần 2.000 km.
Dòng họ Hoàng, Huỳnh từ miền Nam ra đã kịp trao tặng vật tư y tế và nhu yếu phẩm.
Trị giá hơn 2,1 tỷ đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bắc Giang.
Cũng như là câu nói của Bác Hồ là đại đoàn kết sẽ thành công.
Tạo nên thành công, tạo nên sức mạnh thành công.
Vì vậy, Giáo hội Việt Nam chúng tôi đã tương thân tương ái.
Và hướng tới cái việc là ủng hộ hỗ trợ những nơi nào đang cần, đang khó khăn.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, gần một tháng qua.
Cả hệ thống chính trị tỉnh Bắc Giang đã dốc toàn lực để phòng chống dịch.
Hàng trăm doanh nghiệp đã phải tạm dừng hoạt động.
Hàng vạn công nhân phải cách ly y tế, không thể đi làm.
Khó khăn là vậy, nhưng nhiều doanh nghiệp trong tâm dịch.
Vẫn tình nguyện chung tay cùng chính quyền chống dịch. 就顺利。
Đây là thời gian thực sự khó khăn cho doanh nghiệp và người lao động.
Song không thấm tháp gì so với sự vất vả của các bác sĩ và các cơ quan chức năng.
Chúng tôi thấu hiểu và cảm thấy cần có trách nhiệm chống dịch cùng địa phương.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch covid mười chín.
Cùng với sự hỗ trợ của Trung ương, nhiều địa phương, đơn vị trong cả nước.
Và các tổ chức cá nhân đang hướng về Bắc Giang chi viện.
Cả về nhân lực, vật lực với tinh thần sẻ chia, đoàn kết.
Quan điểm chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh là tất cả vì cả nước và cả nước vì Bắc Giang.
Đến giờ phút này có thể khẳng định là gần 1.000 tổ chức cá nhân.
Đã ủng hộ việc chống dịch của Bắc Giang.
Và toàn bộ các nhu yếu phẩm, tiền và các cái nguồn lực.
Chúng tôi đã chuyển về ban chỉ đạo tỉnh và chuyển lên tuyến đầu.
Trong thời điểm khó khăn.
Thì tình người, sự sẻ chia, đoàn kết lại tỏa sáng.
Cùng với sự nỗ lực của tỉnh, sự hỗ trợ chung sức của đồng bào.
Người dân cả nước đang tiếp sức mạnh để Bắc Giang có thêm nguồn lực đẩy lùi dịch bệnh.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Tùng, trú tại ấp Trung Phú 2.
Xã Vĩnh Phú, huyện Thoại Sơn về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Tùng nảy sinh ý định tìm tài sản của người khác để lấy trộm.
Khoảng giờ 15 phút ngày 25 tháng 5, lợi dụng đêm khuya và gia chủ đã ngủ say.
Tùng dùng kìm cắt khóa cửa đột nhập vào nhà ông Quách Văn Thông trú tại địa phương.
Mở tủ lấy trộm số tiền hơn 67 triệu đồng và một điện thoại smartphone rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại và qua trích xuất camera an ninh.
Lực lượng công an xác định Tùng là thủ phạm gây án.
Đến 7 giờ sáng cùng ngày, Tùng lấy điện thoại vừa trộm được đến cửa hàng điện thoại.
Tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn để chạy lại chương trình.
Với mục đích sử dụng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trong cốp xe của Tùng số tiền mà Tùng đã trộm được.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Về tội chứa mại dâm.
Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Vũ Thị Thơm, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.